Tại trung tâm nhà văn hóa huyện Nghĩa Hưng, Tòa án Nhân dân huyện Nghĩa Hưng, Nam Định đã mở phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm công khai theo thủ tục rút gọn đối với một đối tượng chống đối lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 9 tháng tù với bị cáo Đoàn Quốc Được, 22 tuổi, trú tại xã Hoàng Nam, huyện Nghĩa Hưng.
Theo cáo trạng, sáng ngày 11 tháng 4, Đoàn Quốc Được điều khiển xe mô tô không đeo khẩu trang.
Và bị hai công an ra hiệu lệnh dừng xe nhắc nhở, xử lý vi phạm trong phòng chống dịch.
Tuy nhiên bị cáo không chấp hành mà quay đầu xe tăng ga bỏ chạy, xô vào một công an viên khiến anh này bất tỉnh.
Ngay sau đó, tổ công tác đã bắt giữ Đoàn Quốc Được để xử lý theo quy định pháp luật.